Có 8 nội dung cần phối kết hợp giữa Bộ Công Thương với tỉnh Lâm Đồng để thúc đẩy các hoạt động sản xuất kinh doanh, đặc biệt là các lĩnh vực về công nghiệp.
Đây là nội dung làm việc giữa Bộ Công Thương với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vào sáng nay về tình hình thực hiện kế hoạch thương mại công nghiệp trong năm 2000.
Những hạn chế vướng mắc về thể chế pháp luật trong sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh nhằm đưa ra biện pháp tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ các doanh nghiệp phát triển.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã nêu lên những tồn tại hạn chế của tỉnh Lâm Đồng trong phát triển công nghiệp thương mại.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã ghi nhận những ý kiến của địa phương, đồng thời chỉ đạo các cục vụ của bộ xem xét khắc phục ngay và có cơ chế phối hợp.
Đồng thời báo cáo Bộ trưởng hàng tháng nhằm kịp thời tháo gỡ những khó khăn.
Và trong công nghiệp thì chúng tôi cũng báo cáo các đồng chí là rất cần phải tiếp tục phát triển một số các ngành công nghiệp mà có cái công nghiệp xanh và công nghiệp mà có điều kiện phát triển.
Trong tương lai, kể cả trong cái công nghiệp năng lượng sử dụng tiết kiệm năng lượng và những cái đó. Như các đồng chí nói, như là và những cái điều khác nữa.
Thì chúng tôi đấy là thấy là nó có dư địa để chúng ta phát triển chứ không phải là chúng ta chỉ nói suông với nhau và nói bằng chính sách.
Một lĩnh vực thứ tư trong công nghiệp đó là công nghiệp chế biến chế tạo của cái ngành khai khoáng, nhưng phải gắn với lại tiếp tục phát triển các cái chuỗi giá trị.
Thì ở đây chúng ta phải rất cẩn trọng trong cái chương trình phát triển, định hướng phát triển.
Nhưng chúng ta cũng không nên bó mình lại để chúng ta tự hạn chế.
Và chúng ta có điều kiện khi phân tích thấu đáo.
Và khách quan về thị trường và những cái chuỗi giá trị của trên thị trường thế giới trong bối cảnh mới chúng ta có điều kiện để phát triển.
Thì chúng ta sẽ cùng trong cái cơ chế tập gọi là trách nhiệm, cộng đồng trách nhiệm.
Thì sẽ có những cái quyết sách của Bộ Chính trị, của Chính phủ để chúng ta tập trung phát triển những lĩnh vực này.
Bộ trưởng nêu rõ 8 nội dung cần phối kết hợp giữa Bộ Công Thương với tỉnh Lâm Đồng để thúc đẩy các hoạt động sản xuất kinh doanh, đặc biệt là các lĩnh vực về công nghiệp.
Về chính sách còn vướng, gây cản trở cho sự phát triển của doanh nghiệp, Bộ Công Thương sẽ rà soát lại để báo cáo với Thủ tướng Chính phủ nhằm sớm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Về những hạn chế liên quan đến ngành công thương, thì ngay tại buổi họp, người đứng đầu ngành công thương đã quyết tâm không để tình trạng doanh nghiệp cũng như địa phương bị hạn chế bởi giấy phép và thể chế kéo dài, ảnh hưởng đến sự phát triển chung.